Khoản ngân hàng thì khi đó những thông tin đó có thể bị chiếm đoạt. Cùng với những thủ thuật nêu trên, các chuyên gia an ninh mạng cũng cho rằng việc đưa ra giải pháp để đảm bảo an toàn thông tin cá nhân là một cuộc chiến trường kỳ.
Vì quá trình bảo mật diễn ra ở nhiều trình duyệt, nhiều phần mềm và tại các trang mạng xã hội mà người dùng sử dụng hiện nay.
Đều có sự xâm nhập nhất định nào đó của các đối tượng hacker.
Cuộc chiến giữa bảo mật thông tin cá nhân và các lỗ hổng trong bảo mật luôn luôn song hành cùng nhau.
Nên phương pháp tốt nhất dành cho người dùng hiện nay là nâng cao nhận thức.
Trang bị những kỹ năng cơ bản để phòng tránh nguy cơ mất an toàn thông tin cá nhân.
Thông tin cá nhân của mình lên mạng xã hội và không cung cấp những thông tin nhạy cảm như là ảnh chụp chứng minh nhân dân.
Hoặc ảnh chụp hộ chiếu.
Và khi người dùng tham gia mạng xã hội thì cần phải tùy chỉnh những cái quyền riêng tư.
Mặc định thì hệ thống sẽ để những quyền rất là công khai.
Ai cũng có thể xem những cái nội dung cá nhân của bạn.
Thì người dùng cần phải hạn chế để người khác có thể xem toàn bộ những thông tin của mình.
Tiếp theo thì người dùng cần phải không truy cập những cái website lạ, không rõ nguồn gốc.
Và khi được bạn bè.
Liên hệ qua chat Messenger chẳng hạn, nhờ.
Nhờ like, nhờ share hộ những nội dung hoặc nhờ chúng ta vào những website.
Hoặc là chuyển tiền, nạp thẻ qua Messenger, qua chat.
Thì người dùng cần phải lưu ý là chúng ta phải hạn chế nhập những thông tin cá nhân, thông tin thẻ ngân hàng trên những website đó.
Và người dùng cũng không được sử dụng những ứng dụng mà đòi hỏi những quyền cá nhân quá nhạy cảm.
Không được cài những cái ứng dụng mà.
Từ những cái kho không an toàn.
Bởi vì hoàn toàn những ứng dụng đó thì có thể là có chứa mã độc và sẽ chiếm cái quyền.
Chiếm cái thông tin trên thiết bị của chúng ta.
Ngoài ra thì người dùng cũng.
Cài đặt những thiết bị.
Những phần mềm bảo mật ở trên thiết bị của chúng ta.
Ví dụ như là phần mềm diệt virus chẳng hạn.
Thì có thể ngăn chặn những cái tin nhắn và cuộc gọi spam và mã độc ở trên thiết bị.
Và thường xuyên thay đổi mật khẩu.
Với mỗi một loại tài khoản thì người dùng có thể có những khoảng thời gian khác nhau.
Những tài khoản quan trọng như thẻ ngân hàng hoặc mail.
Thì có thể 1 đến 3 tháng người dùng sẽ đổi mật khẩu đi một lần.
Mạng xã hội là nơi giúp kết nối bạn bè, người thân, đồng nghiệp một cách nhanh chóng.
Dễ dàng nhưng không phải thông tin gì cũng nên chia sẻ trên mạng xã hội.
Nguy hiểm có thể đến khi nhiều thông tin riêng tư của người dùng.
Như số điện thoại, email, địa chỉ, vị trí bị thu thập và đánh cắp.
Thậm chí còn bị giao bán với nhiều mục đích khác nhau.
Người dùng cần tỉnh táo để kiểm soát thông tin đăng tải.
Giới hạn quyền truy cập thông tin từ các ứng dụng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như người thân, bạn bè của mình. Chương trình Chuyển động truyền thông.